Còn vào rạng sáng nay đã xảy ra một vụ chìm xà lan ở sông Gò Gia.
Ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Cần Giờ thông tin là đã cứu được 4 người, còn một người đang mất tích.
Vào lúc 4 giờ 35 phút, khi đang neo đậu để chờ xuống hàng từ tàu chở hàng quốc tịch Ireland.
Thì xảy ra tai nạn.
Lúc này trên xà lan có 5 người.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã điều động hai phương tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường hỗ trợ tìm kiếm người gặp nạn.
Do hiện trường vụ tai nạn nằm ở vị trí nước chảy xiết, độ sâu từ 30 đến 40 mét.
Nên công tác cứu nạn gặp khó khăn.
Hiện các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng triển khai tìm kiếm và lên phương án trục vớt.
Lực lượng cứu hộ cho biết ngay vị trí này như điểm đen vì có vòng xoáy rất nguy hiểm.
Đã xảy ra mấy vụ chìm xà lan tại đây, danh tính 4 người đã thoát nạn gồm.
Phạm Văn Triều, thuyền trưởng, ngụ Tiên Lãng, Hải Phòng; Nguyễn Văn Tánh, máy trưởng.
Tăng Văn Phúc thuyền viên và Hồ Văn Thất.
Riêng anh Phùng Sơn Long, sinh năm 1999, ngụ Tam Kỳ, Nghệ An.
Nghi do kẹt trong cabin sau lái, chưa thoát ra ngoài được.